Thực hiện đề án tăng cường tiếng Việt cho trẻ em mầm non, học sinh tiểu học vùng dân tộc thiểu số giai đoạn 2017-2020, định hướng đến năm 2025.
Từ ngày 21 đến ngày 23 tháng 12, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Nghệ An đã tổ chức mở lớp tập huấn nâng cao chất lượng dạy tiếng Việt cho học sinh tiểu học vùng dân tộc thiểu số.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An đưa ra mục tiêu đến năm 2020, cấp học mầm non có ít nhất 25% trẻ em người dân tộc thiểu số trong độ tuổi nhà trẻ, 90% trẻ em người dân tộc thiểu số trong độ tuổi mẫu giáo.
Trong đó 100% trẻ em dân tộc thiểu số trong các cơ sở giáo dục mầm non được tập trung tăng cường tiếng Việt phù hợp với độ tuổi.
Đến năm 2025, có ít nhất 35% trẻ em người dân tộc thiểu số trong độ tuổi nhà trẻ, 95% trẻ em người dân tộc thiểu số trong độ tuổi mẫu giáo.
Trong đó 100% trẻ em dân tộc thiểu số trong các cơ sở giáo dục mầm non được tập trung tăng cường tiếng Việt phù hợp với độ tuổi.
Hàng năm, 100% học sinh tiểu học người dân tộc thiểu số được tăng cường tiếng Việt.
Cán bộ quản lý, giáo viên mầm non và tiểu học dạy vùng dân tộc thiểu số được bồi dưỡng kiến thức, kỹ năng, phương pháp, cách thức tổ chức hoạt động tăng cường tiếng Việt.